Theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, sau 4 ngày nghị án vào sáng ngày hôm nay, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã ra phán quyết đối với bị cáo Hoàng Công Lương và 4 bị cáo có đơn kháng cáo trong vụ án tai biến chạy thận khiến.

bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm

Duy Thanh, sinh năm 1988, trú tại phường Phú Khương, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi cướp giật tài sản. Do không có tiền tiêu xài, ngày 16 tháng 6, Thanh điều khiển xe máy, khi đến khu vực phường 6, thấy một người phụ nữ đang chạy xe máy có đeo dây chuyền trên cổ nên Thanh đuổi theo, vượt lên ra tay giật sợi dây chuyền của nạn nhân rồi nhanh chóng tẩu thoát, đem bán lấy tiền tiêu xài cá nhân. Đến ngày 18 tháng 6, Công an thành phố Bến Tre bắt giữ Thanh. Đối tượng khai nhận trước đó vào ngày 3 tháng 6 cũng đã giật sợi dây chuyền vàng của một bé gái tại phường 2. Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang cũng đang tạm giữ đối tượng Ngô Trọng Nghĩa, sinh năm 1995, trú tại huyện Tân Phước để điều tra về hành vi cướp giật tài sản. Ngày 18 tháng 6, Nghĩa điều khiển xe máy trên đường, khi thấy một phụ nữ phía trước có đeo dây chuyền vàng, Nghĩa áp sát, giật sợi dây chuyền rồi bỏ chạy. Nạn nhân chi hô và được người dân xung quanh hỗ trợ vây bắt đối tượng giao cho công an. Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một sợi dây chuyền 2,6 chỉ vàng 18K, một xe máy cùng một số tang vật có liên quan. Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Sùng A Tồng, còn gọi là Tùng, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại thôn Pá Hu, xã Pá Hu, huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Còn về tội vận chuyển trái phép chất ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Yên Bái cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lý A Lồng, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại bản Làng Sang, xã Nậm Khắt, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Và đối tượng Hà Thị Thơm, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại xã Phù Nham, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái, bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Yên Bái ra quyết định truy nã về tội mua bán phụ nữ.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.